Tại Trung tâm Hoạt động Thanh thiếu niên, Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái tổ chức tôn vinh, khen thưởng các tập thể cá nhân điển hình xuất sắc trong công tác tuyên truyền, vận động và hiến máu tình nguyện năm 2019.
Những năm qua, phong trào hiến máu tình nguyện của tỉnh Yên Bái đã có bước phát triển.
Số người tham gia hiến máu tình nguyện và số đơn vị máu tiếp nhận được năm sau cao hơn năm trước.
Năm 2018 đã tuyên truyền vận động được hơn 5.000 người tham gia đăng ký hiến máu tình nguyện với hơn 800 đơn vị máu.
Đáp ứng 50% nhu cầu cấp cứu và điều trị cho người bệnh, góp phần chủ động nguồn máu sạch, kịp thời phục vụ cấp cứu và điều trị cho người bệnh trong tỉnh Yên Bái.
Ban vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Yên Bái đã tuyên dương khen thưởng cho hơn 200 cá nhân trong phong trào hiến máu nhân đạo cứu người.